Những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin của chúng tôi sáng ngày hôm nay.
Xin chân thành cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin chào và hẹn gặp lại trong những bản tin tiếp theo trên kênh YouTube của Báo Sức Khỏe và Đời Sống.